Sáng nay 11 tháng 6, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 bước sang ngày làm việc thứ 12.
Một trong những nội dung quan trọng tại phiên họp hôm nay là công tác nhân sự.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội tiến hành các thủ tục bầu Chủ tịch Hội đồng bầu cử quốc gia.
Phê chuẩn việc miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng Chính phủ đối với ông Vương Đình Huệ.
Và miễn nhiệm chức vụ Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đối với bà Nguyễn Thanh Hải bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Trong chương trình tiếp theo, Quốc hội nghe tờ trình báo cáo thẩm tra về dự thảo nghị quyết.
Hơn nữa, trong bối cảnh Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 sắp tới sẽ thông qua các văn kiện quan trọng mang tính định hướng chiến lược. Về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm 2020 đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác.
Thảo luận tại tổ về dự thảo nghị quyết về giảm thuế thu nhập doanh nghiệp phải nộp năm hai nghìn hai mươi.
Đối với doanh nghiệp, hợp tác xã, đơn vị sự nghiệp và tổ chức khác.
Dự luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về việc điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án xây dựng.
Một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn hai nghìn một.
Thảo luận tại tổ về phê chuẩn danh sách Phó Chủ tịch và Ủy viên Hội đồng bầu cử quốc gia.
Dự kiến nhân sự bầu Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.